Tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị phối hợp triển khai nhiệm vụ năm 2017 giữa lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết tình hình các tầng lớp nhân dân nhìn chung là ổn định.
Đại đa số nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Quan tâm theo dõi, đánh giá cao kết quả hoạt động của Chính phủ nhiệm kỳ mới.
Đặc biệt là sự chỉ đạo quyết liệt, xử lý có hiệu quả của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với những vấn đề bức xúc của đời sống xã hội đang được quan tâm.
Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi đề ra định hướng để sang năm hai nghìn.
Chủ động nắm tình hình nhân dân, cung cấp thông tin, định hướng dư luận trong nhân dân.
Đề xuất với cấp ủy, phối hợp với chính quyền tổ chức các diễn đàn trao đổi đối thoại.
và tiếp xúc lắng nghe ý kiến, nguyện vọng, sáng kiến của nhân dân.
Phản ánh đến các cơ quan đảng, chính quyền, theo dõi, đôn đốc, giám sát việc xử lý.
Giải quyết và trả lời các kiến nghị của nhân dân.